Khác với phụ nữ xưa, trong xã hội hiện đại, những người phụ nữ đã không còn chịu cảnh lép vế trước cánh đàn ông.
Vị thế và vai trò của họ ngày càng được khẳng định trên mọi lĩnh vực đời sống.
Từ chính trị, kinh tế cho đến văn hóa xã hội, công hiến hết mình cho công việc, năng động, sáng tạo ngoài xã hội.
Tuy nhiên khi về với tổ ấm thì họ vẫn luôn đảm nhiệm tốt thiên chức của người phụ nữ.
Đó là làm mẹ, làm vợ, và tâm sự của người phụ nữ sau đây là một ví dụ.